Tính đến 6 giờ sáng ngày 24 tháng 4, cả nước vẫn duy trì tổng số ca nhiễm COVID-19 là 268 ca.
Trong đó 224 ca đã được điều trị khỏi bệnh.
Trong số 44 ca đang được điều trị, đã có 15 trường hợp có kết quả xét nghiệm một lần âm tính.
Với virus SARS-CoV-2 và hai trường hợp hai lần âm tính.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 68.890 trường hợp.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 352 trường hợp.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác là 17.832 trường hợp, cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 50.706 trường hợp.